Tại Hà Nội, giải vô địch cờ vua Hà Nội mở rộng lần thứ tư, tranh cúp kiện tướng tương lai năm 2019 đã chính thức khai mạc.
Đây là giải đấu tìm kiếm tài năng, góp phần cho sự phát triển của phong trào cờ vua Việt Nam và khu vực.
Giải lần thứ tư này được chia thành 28 bảng đấu, từ lứa tuổi U4 cho đến bảng mở rộng phong trào và bảng mở rộng nâng cao với sự tham gia của hơn 1.000 vận động viên.
Đến từ 88 đoàn trên cả nước, bao gồm các vận động viên khuyết tật và các kỳ thủ người nước ngoài.
Các vận động viên sẽ thi đấu theo hình thức thi đấu cờ nhanh hệ Thụy Sĩ 8 ván trong một ngày.
Giải đấu năm nay có giải thưởng lớn nhất từ trước đến nay trong các lần tổ chức với 28 bộ cúp huy chương cá nhân, 28 bộ huy chương đồng đội.
Giải đấu là cơ hội rèn luyện tư duy, tâm lý, đồng thời là cơ hội tập luyện tốt nhất cho công tác chuẩn bị các giải đấu trong nước và quốc tế trong năm 2000.